Tại Hà Nội, ngay từ sáng sớm thì rất nhiều người dân thủ đô đã có mặt tại những con phố chính để chào đón phái đoàn của Chủ tịch Kim Jong Un tới Hà Nội thăm chính thức Việt Nam và dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Nhân dân.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai được tổ chức tại Hà Nội là một sự kiện hết sức đặc biệt, thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân thuộc mọi tầng lớp xã hội.
Theo ghi nhận, tại những con phố chính như ngã tư Tràng Tiền, Ngô Quyền, ngay từ sáng sớm, không quản thời tiết lạnh giá, rất nhiều người dân đã đứng chờ hai bên đường để vẫy chào người đứng đầu Triều Tiên thăm chính thức Việt Nam và dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.